Thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê, số F tại tp hcm vẫn tiếp tục tăng cao.
Do đó, Sở Y tế đã có kiến nghị quân y ở Bộ Quốc phòng tiếp tục hỗ trợ.
Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm vừa có công văn khẩn.
Gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần.
Tổ điều phối nguồn nhân lực tham gia phòng chống dịch covid mười chín tại tp hcm.
Kiến nghị tiếp tục hỗ trợ lực lượng y tế thuộc Bộ Quốc phòng tham gia trạm y tế lưu động.
Trên địa bàn tp hcm đến hết ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Theo Giám đốc Sở Y tế tp hcm, ngành y tế và ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện.
Đang xây dựng lộ trình đảm bảo nhân sự tại chỗ để tiếp tục phát huy hiệu quả.
Mô hình trạm y tế lưu động khi lực lượng quân y rời thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 29 tháng 11, số ca F cách ly tại nhà còn tương đối cao, tập trung ở 8 quận huyện.
Trong đó quận 12 có 6 327 ca f, huyện Hóc Môn có 8 147 ca, thành phố Thủ Đức có 20 522 ca.
Huyện Bình Chánh có 7 166 ca, quận Gò Vấp có 3 973 ca, quận Bình Tân có 4 210 ca.
Quận Tân Phú có 4 829 ca, huyện Nhà Bè có 1 181 ca.
Do đó, Sở Y tế tp hcm kiến nghị Ủy ban nhân dân tp hcm đề xuất Bộ Quốc phòng tiếp tục hỗ trợ duy trì hoạt động 85 trạm y tế lưu động.
với 153 nhân viên y tế trên địa bàn tp hcm đến hết tháng mười hai năm 2021.
Thưa quý vị, sau những ngày giảm sâu, vừa qua số bệnh nhân tử vong vì Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh lại có xu hướng tăng cao.
Trung bình số người tử vong do COVID-19 là 65 ca một ngày.
Thực tế cho thấy số bệnh nhân tử vong do covid mười chín tại tp hcm.
Những ngày qua luôn duy trì ở mức cao.
Riêng ngày hôm qua ngày 30 tháng 11 có 76 ca, trong đó có 17 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tuy nhiên, theo thống kê, tỷ lệ tử vong tập trung chủ yếu vào nhóm người lớn tuổi.
Có bệnh nền và chưa được tiêm vaccine covid mười chín.
Theo thống kê của Bệnh viện Giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng.
Quận Tân Bình, tp hcm, từ giữa tháng 10, số ca nhập viện tăng.
Kéo theo số ca tử vong, bệnh nặng và nguy kịch cũng tăng.
Trong đó cao điểm là 2 tuần trở lại đây, tăng cao hơn.
Trung bình mỗi ngày có 70 đến 100 ca nhập viện và rải đều ở ba tầng.
Riêng tại tầng 3 điều trị các ca nặng do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Tăng từ 10 đến 20 ca mỗi ngày.
Bác sĩ Hồ Hữu Đức, phó giám đốc Bệnh viện Giã chiến điều trị bệnh nhân covid mười chín đa tầng.
Quận Tân Bình cho hay, bệnh viện đã thực hiện thống kê về tỷ lệ tử vong cho thấy.
Độ tuổi trung bình của nhóm tử vong khá cao, ở mức trung bình 72 tuổi và là những người đa bệnh lý.
Riêng từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 28 tháng 11, trong số những người tử vong thì chỉ có 36,8% là có tiêm vaccine.
Một mũi hoặc hai mũi, còn lại là chưa tiêm vaccine.
Lý do người nhà bệnh nhân đưa ra là do có nhiều bệnh lý nên chống chỉ định với tiêm vaccine.
Hoặc nhiều người mang bệnh nền nên sợ không dám tiêm.
Đặc biệt có những người được địa phương gọi đến tiêm nhưng đã không tiêm.
Vì cho rằng người già chủ yếu ở nhà, không đi ra ngoài nên không tiêm, sợ tuổi cao sẽ biến chứng.
Cũng theo bác sĩ Đức, do bệnh viện ba tầng có khu hồi sức bệnh nhân nặng và tỷ lệ bệnh nhân khu này chiếm đến 26.
Trong tổng số 3 tầng, nên tỷ lệ bệnh nhân tử vong cao, chiếm 6,8% số ca nhập viện.
Hiện tại bệnh viện này đang điều trị cho hơn 800 trường hợp, trong đó có 174 ca nặng được điều trị tại tầng 3.
Đa số là bệnh nhân lớn tuổi, nhiều bệnh lý nền.
Bác sĩ Đức cho rằng cần phải có sự phòng hộ nhất định khi thành phố mở cửa.
Người trẻ trong gia đình hòa nhập cuộc sống, công việc bình thường thì phải đảm bảo 5K.
Những người bệnh lý nền đang ổn định nhưng khi mắc covid mười chín sẽ mất ổn định.
Bùng phát nhanh nên nguy cơ tử vong rất cao.
Với sự gia tăng của F tại tp hcm, Sở Y tế tp hcm đã đưa ra đề xuất cho y tế tư nhân.
Làm trạm y tế tự động và tham gia chăm sóc F tại nhà bệnh nhân.
Ngày 1 tháng 12, Sở Y tế tp hcm cho biết.
Đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố về việc thí điểm cơ chế cho y tế tư nhân.
Tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Theo Sở Y tế, hệ thống y tế tư nhân trên địa bàn thành phố hiện nay gồm 64 bệnh viện tư nhân.
Phòng khám đa khoa, 6.223 phòng khám chuyên khoa và hơn 9 nhà thuốc tư nhân.
Cụ thể, Sở Y tế đề xuất 4 cơ chế bao gồm.
Cơ sở y tế tư nhân được đăng ký làm trạm y tế lưu động để chăm sóc và điều trị f tại nhà.
Trung tâm y tế quận huyện ký hợp đồng trách nhiệm với phòng khám tư nhân.
Phân bố số f theo quy định từ 50 đến 100 người.
Điều kiện là nhân lực trạm y tế lưu động tư nhân tối thiểu ba người.
Trong đó ít nhất một bác sĩ và một điều dưỡng.
Thuốc điều trị covid mười chín do trung tâm y tế cấp.
Còn thuốc điều trị bệnh nền và cơ sở vật chất, trang thiết bị sẽ do trạm y tế lưu động tư nhân tự trang bị.
Toàn bộ chi phí chăm sóc f của trạm y tế lưu động tư nhân do ngân sách nhà nước chi trả.
Tiền công khám tại nhà là 27.500 đồng một lần khám.
Chi phí đi lại là 20 đồng một lượt khám tại nhà.
Tiền công lấy mẫu xét nghiệm test nhanh là 16.700 đồng.
Cơ sở y tế tư nhân được tham gia chăm sóc f tại nhà.
Sẽ hoạt động theo cơ chế thỏa thuận với người bệnh và có kiểm soát.
Cụ thể, người bệnh COVID-19 được quyền lựa chọn bác sĩ tư nhân để chăm sóc.
Điều trị tại nhà và chịu trách nhiệm thanh toán tiền công khám.
Chi phí đi lại của nhân viên y tế theo giá thỏa thuận.
Sở Y tế quy định giá cho một lần khám tại nhà không cao hơn giá khám dịch vụ.
Của các bệnh viện công lập trên địa bàn là 200.000 đồng một lượt khám.
Đối với các bệnh viện tư nhân, điều trị người bệnh covid mười chín tại bệnh viện.
Ngân sách nhà nước sẽ thanh toán chi phí điều trị covid mười chín như tiền khám bệnh.
Tiền giường, dịch vụ kỹ thuật theo mức giá dịch vụ khám chữa bệnh được Bộ Y tế quy định.
Bệnh viện tư nhân cũng được thanh toán tiền ăn, chi phí sinh hoạt.
Chi phí mai táng nếu có theo quy định.
Đối với các chi phí khác phục vụ theo yêu cầu của người bệnh như tiền phòng.
Tiền ăn thì bệnh viện thu theo mức giá thỏa thuận.
Ngoài ra, Sở Y tế tp hcm cũng đề xuất cho các cơ sở cách ly tập trung như cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, khách sạn được lựa chọn cơ sở y tế tư nhân đủ điều kiện tham gia.
Thực hiện chăm sóc f và ký hợp đồng theo mức giá thỏa thuận.